Thưa quý vị, đến nay Việt Nam đã có 188.488 bệnh nhân khỏi bệnh.
Có 7 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Như Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang.
Và từ ngày hôm nay sẽ đưa thuốc kháng sinh virus Molnupiravir vào điều trị F0 trong cộng đồng.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có đến gần 5.200 ca nặng.
Sáng nay, Hà Nội ghi nhận thêm 6 ca dương tính SARS-CoV-2, 3 ca tại cộng đồng và 3 ca phát hiện ở khu cách ly.